Sau khi truyền hình nhân dân phản ánh việc thi công đường làm hơn 22 ha đất sản xuất lúa vụ đông xuân của nông dân.
Thuộc cánh đồng Vĩnh Tròn, phường 8, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên không thể gieo xạ kịp vụ do ngập úng.
Ubnd thành phố đã chỉ đạo các đơn vị liên quan khẩn trương khơi thông và tiêu thoát nước.
Hai máy múc cùng nhiều phương tiện cơ giới và nhân công đã được huy động để nạo vét, khơi thông dòng chảy.
Tại cống Bầu Hạ trên đường Nguyễn Trãi nối dài.
Việc gieo xạ lúa quá chậm và có khả năng sẽ không kịp trước Tết Nguyên đán sẽ dẫn đến nhiều hệ lụy.
Như sâu bệnh gây hại, giảm năng suất.

Dân thành phố Tuy Hòa, việc tiêu thoát nước Đồng Vĩnh Tròn sẽ được giải quyết trước ngày 10 tháng 1 tới đây. Cùng với.
Thành phố sẽ tiến hành kiểm tra lại hệ thống cống, mương thoát nước trên đường Nguyễn Trãi và đường Hoàng Văn Thụ.
Không để tái ngập úng khi lúa đã được gieo xạ.